Còn tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao đã tông thẳng vào xe máy của hai thanh niên khác khiến ba người bị thương nặng. Vụ việc xảy ra vào khuya ngày 18 tháng 4.
Cụ thể vào khoảng 22 h 40 phút khuya 18 tháng 4, chiếc xe máy do một nam thanh niên điều khiển lưu thông trên đường DT 741 hướng từ thành phố Đồng Xoài đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đến đoạn ngã ba giao nhau thuộc ấp 1 xã Tiến Hưng, nam thanh niên điều khiển xe với tốc độ khá cao, tông thẳng vào xe máy của hai nam thanh niên.
Vụ tai nạn khiến 3 người bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu, hai phương tiện vỡ nát. Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã có mặt tại hiện trường điều.